Liên quan đến vụ việc 21 sinh viên nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm xảy ra tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Bà Bùi Thị Hồng Vân, trưởng phòng hợp tác quốc tế và truyền thông, Sở An toàn thực phẩm tp hcm đã thông tin về vụ việc.
Nội dung trên diễn ra tại buổi họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội do Ban Tuyên giáo Thành ủy.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm tổ chức định kỳ vào chiều ngày chín tháng 5.
Bà Vân cho biết các trường hợp nghi ngộ độc thực phẩm hiện tại đã ổn định, có khả năng sẽ xuất viện sớm.
Ubnd tp Thủ Đức đã chỉ đạo cơ quan chuyên môn điều tra tìm nguyên nhân.
Theo bà Vân, chiều ngày 9 tháng 5, Sở An toàn thực phẩm tp hcm cũng có công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức đề nghị địa phương này.
Chỉ đạo cơ quan chức năng nhanh chóng xác minh rõ nguyên nhân vụ việc, tiến hành truy xuất nguồn gốc thực phẩm, lấy mẫu kiểm nghiệm.
Trường hợp cần thiết, ubnd tp Thủ Đức phối hợp với đội quản lý an toàn thực phẩm số 2 để xử lý vụ việc.
Thông tin thêm về nhiều vụ ngộ độc xảy ra trong thời gian vừa qua, bà Vân cho rằng.
Thời tiết thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Không chỉ trẻ em mà cả người lớn cũng dễ bị ngộ độc thực phẩm.
Do vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về vệ sinh an toàn thực phẩm đã chọn thời điểm từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5.
Là tháng hành động vì an toàn thực phẩm trên cả nước.
Theo bà Vân, có thể nói tp hcm may mắn khi các vụ ngộ độc thực phẩm tương đối nhỏ.
So với những vụ ngộ độc ở các tỉnh thành như Đồng Nai, Nha Trang.
Lý giải vì sao vụ ngộ độc thực phẩm hay xảy ra tại các trường học, bà Vân cho rằng.
Nguyên nhân là do phụ huynh lẫn học sinh thường mua thực phẩm tại những gánh hàng rong trước cổng trường.
Những gánh hàng rong này luôn tiêm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bà Vân nhìn nhận và khuyên cáo người dân nên hạn chế sử dụng thức ăn đường phố.
Nếu lựa chọn thì nên chọn những cơ sở uy tín, người bán có ý thức vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong trường học, hàng năm, Sở An toàn thực phẩm tp hcm đều có ký liên tịch với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để tổ chức tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm cho cán bộ quản lý các bếp ăn, người cung cấp thực phẩm.
Đồng thời, Sở An toàn thực phẩm cũng thường xuyên đi kiểm tra các bếp ăn tại trường.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, sau khi 21 người có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Đến trạm y tế của trung tâm quản lý ký túc xá, sau đó chuyển đến bệnh viện đa khoa khu vực Thủ Đức để tiếp tục điều trị.
Ngay sau đó, Đại học Quốc gia Tp hcm cho biết, căng tin nơi xảy ra vụ việc đã ngưng hoạt động và đang bị kiểm tra.
Theo thông báo của Đại học Quốc gia Tp hcm, vào lúc 21 h 30 phút ngày bảy tháng 5 đến 2 h 30 phút ngày tám tháng 5.
Trạm y tế của Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm đã tiếp nhận 20 trường hợp sinh viên.
Có triệu chứng mệt, đau bụng, nôn ói, đi tiêu phân lỏng.
Các sinh viên báo có ăn uống tại một căng tin khu B ký túc xá.
Trạm y tế đã thực hiện chuyển các em đến bệnh viện đa khoa khu vực Thủ Đức để nhập viện cấp cứu.
Tất cả sinh viên được nhập viện theo dõi, làm các xét nghiệm kiểm tra.
Đến sáng ngày 9 tháng 5, tất cả sinh viên sức khỏe đều ổn định, tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Cập nhật đến 14 h ngày chín tháng 5, tại Bệnh viện Đa khoa Thủ Đức có tổng cộng 21 em sinh viên nhập viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, trung tâm quản lý ký túc xá đã cho dừng hoạt động căng tin.
Giữ nguyên hiện trường, yêu cầu chủ cơ sở làm tường trình, lập biên bản sự việc.
Đã gửi báo cáo đến Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, đội 2 Sở An toàn thực phẩm tp hcm.
Vào trung tâm y tế thành phố Di An để thực hiện kiểm tra, lấy mẫu tại cơ sở theo địa bàn quản lý.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức đã tiến hành xác minh, kiểm tra tại trụ sở công ty có địa điểm kinh doanh ăn uống.
Tại ký túc xá và tại căng tin nghi ngờ sinh viên có sử dụng ăn uống bị ngộ độc thực phẩm.
Cũng theo đại diện Đại học Quốc gia tp hcm, cơ sở kinh doanh dịch vụ có địa điểm kinh doanh tại tp Thủ Đức.
Tp hcm có đầy đủ giấy phép kinh doanh, đủ điều kiện an toàn thực phẩm do ban quản lý an toàn thực phẩm.
Ủy ban nhân dân tp hcm cấp. Công ty không trực tiếp nấu ăn tại ký túc xá, chỉ phân phối thức ăn.
Trong những ngày gần đây, khi thời tiết nắng nóng và tiếp nhận các thông tin trên các phương tiện.
Truyền thông đại chúng về vụ ngộ độc thực phẩm, Trung tâm quản lý ký túc xá cũng đã tăng cường.
Các biện pháp nhằm bảo đảm công tác an toàn vệ sinh thực phẩm tại các căng tin phục vụ ăn uống cho sinh viên.
Kiểm tra điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, nguồn gốc, xuất xứ thực phẩm, kiểm tra vệ sinh môi trường.
Khu vực chế biến, địa điểm phục vụ ăn uống cho sinh viên nội trú, thiết kế các nội dung tuyên truyền.
Về đảm bảo an toàn thực phẩm, cách nhận biết thực phẩm an toàn, tăng cường tập luyện thể dục thể thao.
Nhằm nâng cao nhận thức, tính chủ động trong việc ăn uống, gian luyện sức khỏe nhằm đảm bảo an toàn cho sinh viên.
Như thông tin trước đó đã đưa, Sở Y tế cho biết từ lúc 21 h 30 ngày tám tháng 5 đến 2 h 30 ngày chín tháng năm.
Trạm y tế Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm đã tiếp nhận 19 trường hợp sinh viên.
Có những triệu chứng mệt, đau bụng, nôn ói, đi tiêu phân lỏng.
Các em sinh viên cho biết đã ăn tối tại nhà ăn của ký túc xá trường.
Tại trạm y tế, các sinh viên đã được khám và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Tại đây, các em sinh viên đã được khám xét nghiệm và theo dõi điều trị.
Sau đó bệnh viện cũng tiến hành báo cáo nhanh về phòng nghiệp vụ y, sở y tế.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc khẩn trương phối hợp với Trung tâm Y tế tp Thủ Đức điều tra dịch tễ, đánh giá nguy cơ.
Và can thiệp theo quy trình xử lý các trường hợp ngộ độc thực phẩm.
Thông tin điều tra ban đầu ghi nhận có khoảng 20 học sinh trong độ tuổi trung bình là 20.
Đều ngụ tại ký túc xá Đại học Quốc gia tp hcm.
Các em sinh viên ở các phòng, dãy khác nhau.
Ba em ở ký túc xá khu B, 5 em ở ký túc xá khu A, một em ở ký túc xá đại học ngân hàng.
Tất cả các em đều ăn tối ở căng.
Tin B4, ký túc xá khu B, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Sau khi ăn khoảng 2 đến 3 giờ thì xuất hiện triệu chứng mệt, đau bụng, nôn ói, sau đó có tiêu lỏng.
Đến sáng ngày 9 tháng 5, sức khỏe của các em sinh viên đã ổn định, tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm đã cho dừng.
Hoạt động căng tin, giữ nguyên hiện trạng, yêu cầu chủ cơ sở làm tường trình, lập biên bản sự việc.
Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia đã gửi báo cáo đến Trung tâm Y tế tp Thủ Đức.
Và đội 2 Sở An toàn thực phẩm tp hcm và Trung tâm Y tế tp Di An để thực hiện kiểm tra.
Lấy mẫu tại cơ sở theo địa bàn quản lý.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức cũng đã tiến hành xác minh và kiểm tra trụ sở công ty có địa điểm.
Kinh doanh ăn uống tại ký túc xá và tại căng tin về cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Có địa điểm kinh doanh tại tp Thủ Đức, đầy đủ giấy phép kinh doanh, đầy đủ điều kiện an toàn.
Vệ sinh thực phẩm do Ban Quản lý An toàn thực phẩm, Ủy ban nhân dân tp hcm cấp.
Từ những thông tin trên, bước đầu tổ công tác nhận định đây là một trường hợp ngộ độc tập thể.
Hcdc cùng Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và Sở An toàn thực phẩm đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Xác định nguồn gốc gây ngộ độc thực phẩm.
Liên tiếp gần đây, rất nhiều trường hợp ngộ độc thực phẩm xảy ra tại tp hcm cũng như tại các tỉnh thành.
Sở Y tế tp hcm khuyên cáo, thời tiết nắng nóng là điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của vi.
Khuẩn gây bệnh đường ruột. Nguy cơ nhiễm trùng đường tiêu hóa do ngộ độc thực phẩm tăng cao.
Vì vậy, cần lưu ý về an toàn vệ sinh thực phẩm tại các bếp ăn tập thể và hàng quán lề đường.
Cũng như tại chính mỗi gia đình. Theo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Thực phẩm nhà bếp nhập về phải có giấy kiểm định, thực phẩm phải tươi trước khi chế biến.
Bếp ăn phải đặt ở vị trí cách xa nguồn ô nhiễm, nhà vệ sinh, bếp sạch sẽ, có đầy đủ các.
Khu vực chế biến, khu sơ chế, khu nấu nướng, khu bảo quản, khu rửa, dụng cụ chế biến thức ăn.
Rau, thớt phải được phân loại sống, chín riêng biệt. Bên cạnh đó, nguồn nước phải đảm bảo chất.
Lượng, nhân viên nhà bếp phải có đồ bảo hộ lao động đầy đủ, có bằng cấp chứng chỉ hành nghề.
Ngoài ra cũng cần phải bảo quản cẩn thận những thức ăn đã nấu chín. Muốn giữ thức ăn quá 5 giờ.
Đồng hồ cần phải giữ liên tục nóng trên 60 độ hoặc lạnh dưới 10 độ. Rửa tay thật sạch trước khi chế biến.
Thức ăn và sau mỗi lần gián đoạn để làm việc khác. Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo hãy ăn ngay sau.
Khi vừa nấu xong vì thức ăn càng để lâu thì càng nguy hiểm. Thầy cô và giáo viên, nhân viên nhà bếp.
Cũng cần phải chú ý nhắc nhở học sinh sinh viên vệ sinh sạch sẽ trước khi.